Đây là nơi hội tụ nhiều hệ sinh thái khác nhau và hệ động thực vật đa dạng, gồm 2.320 loài động thực vật.
Trong đó có 282 loài động vật sống trong rừng, 538 loài động vật sống ở đáy biển, 196 loài cá biển, 771 loài thực vật trên cạn, 23 loài thực vật ngập mặn, 75 loài rong biển, 177 loài san hô.
Khởi đầu hành trình, chúng tôi được tham quan khu trưng bày mẫu hiện vật.
Một bảo tàng thu nhỏ tái hiện lại những sinh vật quý của vườn quốc gia với bộ sưu tập hàng trăm mẫu tiêu bản khô và ngâm của các loại côn trùng và các loài thú được xử lý theo công nghệ truyền thống và công nghệ kỹ thuật cao.

Xưa ấy, thường hay sử dụng cái gỗ này để làm đũa thử độc.
điều đó vậy đó

Nó mọc ở trên.
Núi đá vôi.
Đó là rừng thường xanh trên núi Đá Vôi.
Cho nên cái bản thân cái cây này gỗ nó rất là nhỏ.
Đường kính cây lớn nhất.
Nó tầm khoảng 30 cm thôi.
Gỗ này nó có một cái màu.
Khi mà thử vào đọc.
Thì nó tùy theo loại.
Có loại thì nó chuyển sang màu nâu.
Có loại màu đen.
Là màu nâu sẫm đỏ.
Ở đây mình lại đưa các bạn đi khám phá tiếp.
Cái tuyến biển tiếp theo.
Điều đặc biệt trong chuyến hành trình của chúng tôi.
Là được trải nghiệm nâng cao nhận thức.
Về bảo vệ môi trường và tài nguyên thiên nhiên.
Đối với thế hệ trẻ của Trung tâm Dịch vụ Du lịch.
Và giáo dục môi trường.
Phối hợp với Ban Quản lý Khu Dự trữ Sinh Quyển.
Hôm nay mình vào đây có gặp.
Đồng chí Sơn.
Phó giám đốc trung tâm của vườn quốc gia Cát Bà.
Đưa các em học sinh đi trải nghiệm thực tế.
Vào có thể về.
Xin một số thông tin.
Các em hôm nay.
để có những cái gì
chia sẻ trao đổi cho chúng ta
thì rất là tốt

làm hôm nay cái hoạt động trải nghiệm
Rất là tốt. Anh Sơn, anh có thể giới thiệu giúp em một chút là hôm nay cái hoạt động trải nghiệm mà anh giới thiệu cùng với các em học sinh ở đây là gì được không ạ?
Đây là một cái hoạt động thường xuyên, thường niên hàng năm.
Để các cháu được nhận biết.
Một số cái đặc điểm nhận dạng.
Một số thực vật, động vật tại vườn quốc gia Cát Bà.
Cũng như là một số phương thức hoạt động.
Của các đối tượng săn bắn.
Buôn bán các loài động vật hoang dã.
Khi đến với vườn quốc gia Cát Bà.
Để các cháu nhận thức được.
Để tuyên truyền lan rộng cho cái hoạt động.
Tuyên truyền giáo dục về bảo vệ môi trường.
Hôm nay em cảm thấy rất là vui.
Và học được rất nhiều thứ về thiên nhiên.
Cũng như là các loại bẫy.
Các loại cách để bảo tồn.
Các loài động vật trong rừng ạ.
Không chỉ là điểm tham quan thú vị.
Vườn quốc gia Cát Bà còn là địa điểm lý tưởng.
Để du khách được trải nghiệm.
Chiêm ngưỡng cảnh sắc.
Những kiến thức thực tiễn tuyệt vời.
Cùng những kỷ niệm đáng nhớ.
Thông qua hoạt động đi bộ xuyên rừng.
Khám phá thiên nhiên kỳ thú nơi đây.